Đây là hai trong vô vàn những cuộc điện thoại của những đối tượng tội phạm giả danh cán bộ viện kiểm sát, cán bộ ngành công an, giăng bẫy lừa đảo người dân thời gian qua.
Thủ đoạn của những đối tượng này thường sử dụng đó là thông báo đến nạn nhân về việc một ngân hàng nào đó đang khởi kiện vì chậm đóng tiền thẻ tín dụng.
Để dọa dẫm khiến nạn nhân sợ hãi, chúng tiếp tục thông báo ngân hàng sẽ cùng với cơ quan công an phong tỏa toàn bộ tài sản của nạn nhân để khấu trừ vào số nợ.
Ngoài ra, nhằm tạo sức ép lớn hơn về tâm lý, khiến nạn nhân mất bình tĩnh, các đối tượng tội phạm sẽ thông báo đến khổ chủ việc đang bị cơ quan cảnh sát điều tra truy nã.
Hoặc có giấy triệu tập vì liên quan đến một việc rửa tiền phạm pháp, do buôn bán ma túy hoặc do cướp giật mà có.
Bọn chúng sẽ yêu cầu nạn nhân không được tiết lộ thông tin cuộc trò chuyện cho bất kỳ ai biết, nếu không sẽ bị phạt tù vì tội làm lộ bí mật nhà nước.
Rất nhiều nạn nhân vì sợ hãi đã chuyển hàng tỷ đồng cho những tên tội phạm giả danh cán bộ viện kiểm sát và cán bộ ngành công an này. 160 triệu.
Để phục vụ cho công tác điều tra, tôi yêu cầu bà chuyển toàn bộ số tiền có trong tài khoản gia đình bà vào số tài khoản của cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Hồ Chí Minh.
số tài khoản bảy nghìn bốn trăm mười năm
Chị bưu điện nói là nội dung của bưu phẩm là tôi có một cái giấy triệu tập.
Của công an thành phố Đà Nẵng vì tham gia đánh bạc trực tuyến và rửa tiền cho băng nhóm tội phạm ma túy, và tôi đã rút cái số tiền là 6,8 tỷ đồng.
Thì thực sự lúc ấy là tôi là quá là bất ngờ.
Nhân viên bưu điện đã nói là sẽ kết nối cho tôi để tôi gặp với công an thành phố Đà Nẵng để trình bày nội dung.
Kết nối thì là ở bên đầu dây bên kia thì có một người giới thiệu là đại úy Nguyễn Văn Nam.
Thì ông hỏi tôi tiếp là thế chị có quen biết đối tượng tên là Nguyễn Văn Long không?
Thì hiện tại cái ông Nguyễn Văn Long này đã đang bị bắt và lại khai ra tôi chính là người chủ mưu để buôn bán ma túy.
Đối tượng thường nhằm vào cái sự thiếu hiểu biết của một bộ phận của người dân về các cái kiến thức pháp luật.
Trong đấy thì có một số là có học vấn, có tri thức cao, là nhằm vào cái tâm lý là ngại va chạm với cơ quan pháp luật.
Đấy, sợ là bị ảnh hưởng đến gia đình này.
Đấy, danh dự này, uy tín.
Mình nghe cái thông tin là mình sợ quá, mình cứ im lìm mình làm, mình không nói gì với ai.
Tổng số tiền là mình đã chuyển cho người ta là 2 tỷ 242 triệu 200 đồng.
Tội phạm công nghệ cao lừa đảo trên không gian mạng, lừa đảo qua điện thoại đã xuất hiện từ nhiều năm qua.
Đến nay đã trở thành một trong những thách thức đối với lực lượng chức năng trong việc đấu tranh ngăn chặn.
Nạn nhân của những đối tượng này thường là những người già, những người hưu trí, thậm chí là những người trong giới tri thức.
Chúng lợi dụng tâm lý ngại va chạm, ngại khiếu kiện của người dân với cơ quan chức năng như Viện Kiểm sát, Bộ Công an để lừa đảo.
Mặt khác, để lấy được tiền của người dân, bọn chúng cũng đánh vào tâm lý muốn chứng minh vô tội hoặc tìm mọi cách chứng minh vô tội khi bỗng dưng bị vu oan.
Người dân vì sợ ảnh hưởng đến danh dự, uy tín của bản thân nên dại dột tin.
Theo các bước lừa đảo mà tội phạm bày sẵn. Sau đó chúng sẽ yêu cầu chuyển tất cả tiền vào tài khoản do chúng chỉ định.
Với lý do cơ quan công an sẽ trả lại khi điều tra xong, hòng chiếm đoạt.
Khi mà có người dân đến các cái phòng giao dịch mà có ý định nộp hoặc chuyển tiền vào tài khoản mà có các biểu hiện tâm lý lo lắng, sợ hãi hoặc nghe điện thoại liên tục.
Thì nhân viên ngân hàng sẽ thấy được các biểu hiện như thế.
Phù hợp với cảnh báo của công an quận thì sẽ nhắc nhở người dân chú ý đọc cái biển cảnh báo, nội dung cảnh báo của công an quận đối với người dân về thủ đoạn đó.
Và để người dân biết để không thực hiện việc chuyển tiền và báo ngay cho cơ quan công an.
Trong các nạn nhân bị lừa đảo thì đa số những nạn nhân là người lớn tuổi, đã về hưu hoặc ít tiếp xúc với các thông tin phòng chống tội phạm trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Chính vì thế, việc các cơ quan chức năng tiếp tục tuyên truyền các phương thức thủ đoạn của tội phạm công nghệ cao đến người dân là điều vô cùng cần thiết.
Mặt khác, khi nhận được bất cứ cuộc gọi nào từ số điện thoại lạ mà không phải là người thân của mình, thì người dân ngay lập tức ngắt cuộc gọi, đồng thời báo ngay cho những người xung quanh, người trong gia đình để được trợ giúp.
Nếu nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo như trong chương trình này, người dân ngay lập tức trình báo với công an địa phương để được tư vấn hỗ trợ kịp thời.
Người dân cũng tuyệt đối không tiết lộ bất cứ thông tin cá nhân, thông tin liên quan đến ngân hàng như số thẻ tín dụng, số tài khoản, mã OTP cho người lạ.
Mặt khác, không tự ý giấu giếm người thân để chuyển tiền vào các tài khoản lạ.
nếu nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo như trong chương trình này người dân cũng tuyệt đối không tiết lộ bất kỳ thông tin cá nhân thông tin liên quan đến ngân hàng như số tài khoản mã otp cho người lạ